Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin về thời tiết và thiên tai của chúng tôi.
Mùa mưa bão đã đến, Hà Nội lại đứng trước nhiều thách thức lớn cho vấn đề chống ngập úng khu vực đô thị.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân thành phố đã ban hành kế hoạch về đảm bảo công tác thoát nước.
Chống ngập úng khu vực nội thành mùa mưa năm 2025.
Ngoài ra, Hà Nội dự kiến sẽ có hệ thống bản đồ ngập lụt tương ứng với các kịch bản mưa.
Với đầy đủ thông tin vị trí điểm úng ngập, mức độ ngập, phương án phân luồng cho người dân.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu phát huy hiệu quả tiêu thoát nước của hệ thống hiện có.
Đưa nước nhanh nhất về các nguồn tiêu và các trạm bơm đầu mối, đảm bảo thoát nước nhanh.
Với trận mưa có cường độ 310 mm trên 2 ngày tại khu vực đã được đầu tư.
Cải tạo hệ thống thoát nước nhằm giảm thiểu các điểm.
Úng ngập cục bộ về mức độ ngập và thời gian ngập.
Dự báo tình hình úng ngập trong mùa mưa năm 2024 cụ thể như sau.
Với các trận mưa có lượng mưa dưới 50 mm trên một giờ, không xảy ra úng ngập.
Cơ bản chỉ tồn tại một vài vị trí ứ đọng nước do cao độ mặt nước trũng thấp.
Hoặc hệ thống thoát nước gặp sự cố.
Với các trận mưa có lượng mưa từ 50 đến 70 mm trên giờ, tồn tại 11 điểm úng ngập.
Một điểm phố Nguyễn Chính đã được đầu tư cải tạo thoát nước năm 2023.
Cần theo dõi đánh giá trong mùa.
Với những trận mưa có cường độ cao, tập trung trong thời gian ngắn.
Lượng mưa đến 100 mm trên giờ trở lên gây quá tải cho hệ thống thoát nước.
Ghi nhận thêm 19 điểm úng ngập cục bộ và một số điểm ứ đọng nước do mặt đường trũng thấp.
Ubnd tp đề ra các giải pháp thực hiện đảm bảo thoát nước.
Chống úng ngập khu vực nội thành thành phố mùa mưa năm 2024.
Như tăng cường công tác dự báo, cảnh báo, xây dựng kịch bản với các tình huống cụ thể.
Thực hiện duy trì thường xuyên hệ thống cống rãnh thoát nước.
Mương, sông, hồ điều hòa. Kiểm soát thường xuyên.
Giữ mực nước đệm trên hệ thống mương, sông hồ, điều hòa thoát nước.
Công tác sửa chữa, bảo dưỡng các công trình đầu mối, trạm bơm, đập, điều tiết.
Cống qua đê, sửa chữa giải quyết úng ngập cục bộ và khắc phục sự cố trên hệ thống thoát nước.
Triển khai các dự án đầu tư xây dựng hệ thống thoát nước và xử lý nước thải.
Bằng nguồn vốn đầu tư công, triển khai công tác ứng trực giải quyết thoát nước mùa mưa.
Trong đó đáng chú ý, Hà Nội sẽ nghiên cứu xây dựng phần mềm, cơ sở dữ liệu quản lý hệ thống hạ tầng kỹ thuật đô thị.
Trên nền tảng hệ thống thông tin địa lý GIS và cơ sở dữ liệu nền địa lý quốc gia bao gồm lĩnh vực thoát nước.
Cụ thể, thành phố sẽ xây dựng thiết lập hệ thống quản lý và khai thác cơ sở dữ liệu hạ tầng kỹ thuật toàn thành phố.
Đồng nhất trên nền bản đồ số, cơ sở dữ liệu hệ thống cây xanh chiếu sáng thoát nước.
Từ đó Hà Nội sẽ có hệ thống bản đồ ngập lụt tương ứng với các kịch bản mưa, với đầy đủ thông tin vị trí điểm ngập úng.
Mức độ ngập, chiều dài, chiều rộng, chiều sâu của điểm ngập, hình ảnh điểm ngập, chia sẻ cho các đơn vị.
Cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông vận tải để có phương án hướng dẫn phân luồng giao thông.
Và để người dân có thể lựa chọn phương án tham gia giao thông hợp lý.
Các đơn vị thoát nước có phương án vận hành hệ thống thoát nước, hệ thống hồ điều hòa, trạm bơm chủ động, giảm thiểu tình trạng ngập úng.
Chuyển sang những tin tức đáng chú ý khác trên thế giới.
Thưa quý vị, trong 3 thập kỷ qua, thủ đô London đã chứng kiến 116 ngày nhiệt độ trên 30 độ C.
Nhưng hơn một nửa trong số ngày, khoảng 59 ngày, đã xảy ra trong 10 năm qua.
Theo phân tích của Viện Môi trường và Phát triển Quốc.
những ngày nhiệt độ trên ba mươi độ c những ngày nhiệt độ trên ba mươi độ c những ngày nhiệt độ trên ba mươi độ c những ngày nhiệt độ trên ba mươi độ c
Cũng đang trở nên phổ biến hơn ở thành phố này, cũng như chuỗi ngày liên tiếp có nền nhiệt lên tới hơn 30 độ C.
Vào mùa hè đặc biệt nóng nực năm 2022, khi nắng hứng chịu 5 đợt nắng nóng gay gắt.
Anh ghi nhận 3.000 ca tử vong do nhiệt độ tăng cao.
Trong khi giao thông đường bộ, đường sắt bị ảnh hưởng và băng tan chảy khiến giao thông hỗn loạn.
Trong những năm 1990 và 2000, mỗi thập kỷ ở London có 2 năm tới 3 ngày liên tiếp mức nhiệt từ 30 độ C trở lên.
Liên tiếp kể từ năm 2000.
Các năm ngoại trừ năm 2021 đều chứng kiến nhiệt độ tăng lên 30 độ C ở London trong 3 ngày liên tiếp trở lên vào mỗi mùa hè.
Mức nhiệt tăng cao có thể làm trầm trọng thêm các vấn đề sức khỏe.
Khiến nhiều người bị kiệt sức vì nắng nóng và say nắng, trong một số trường hợp có thể gây tử vong.
Cơ quan khí tượng Anh cho biết mùa hè ở Anh sẽ trở nên nóng hơn và khô hơn do hiện tượng nóng lên toàn cầu.
Phân tích trên là một phần của dự án nghiên cứu rộng hơn.
Tổ chức nghiên cứu độc lập IIED thực hiện nhằm đánh giá biến đổi khí hậu ảnh hưởng như thế nào.
Đến các thành phố thủ đô đông dân nhất thế giới.
Đây chỉ là một trong hàng loạt cảnh báo trong năm 2023 về nhu cầu cấp thiết phải thích ứng với biến đổi khí hậu tại Anh.
Vào tháng 12 năm 2023, Văn phòng Kiểm toán Quốc gia Anh cảnh báo chính phủ nước này không có chiến lược hiệu quả.
Để bảo vệ đất nước khỏi tình trạng thời tiết khắc nghiệt.
Các biện pháp giúp thành phố London thích ứng với nhiệt độ tăng cao, bao gồm tăng diện tích che phủ cây xanh.
Và không gian xanh để chống lại hiệu ứng đảo nhiệt đô thị.
Áp dụng các lối thiết kế chuyên dụng như cách nhiệt và cửa chớp để giữ cho tòa nhà mát mẻ.
Đồng thời thay đổi giờ làm việc để tránh những thời điểm nóng nhất trong ngày.
Tiếp theo chương trình sẽ là dự báo chi tiết các khu vực trong đêm nay và sáng ngày mai mùng 9 tháng 5.
Thủ đô Hà Nội nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét.
Và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 24 đến 30 độ C.
Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét.
Và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 21 đến 30 độ C.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa rào đến mưa to.
Riêng vùng núi và Trung du mưa to đến rất to, nhiệt độ từ 23 đến 30 độ C.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió đông cấp 2, cấp 3.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ C.
Tây Nguyên có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào, nhiệt độ từ 19 đến 35 độ C.
Nam Bộ có mây.
Chiều tối và đêm có mưa rào.
Ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Nhiệt độ từ 25 đến 37 độ C.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.